Thưa quý vị, Samsung dự kiến đầu tư thêm khoảng 1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm trong thời gian tới tại Việt Nam.
Đây là dự kiến của ông Park Hak-kyu, tổng giám đốc phụ trách tài chính của tập đoàn Samsung.
Khi làm việc với Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vào chiều nay 9 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao nỗ lực, quyết tâm và những kết quả kinh doanh.
Tại Việt Nam của tập đoàn Samsung, đóng góp tích cực vào kim ngạch xuất nhập khẩu và phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn quan tâm coi trọng việc cải thiện môi trường đầu tư.
Cải cách thủ tục hành chính, đẩy mạnh ba đột phá chiến lược về xây dựng, hoàn thiện thể chế.
Cơ chế chính sách, phát triển hạ tầng, đào tạo nhân lực chất lượng cao, tiếp tục đàm phán các hiệp định.
Thương mại tự do, mở rộng thị trường xuất khẩu mới, từ đó tạo điều kiện thuận lợi, giảm chi phí tuân thủ.
Chi phí logistics cho các doanh nghiệp nước ngoài hoạt động sản xuất kinh doanh lâu dài, hiệu quả, bền vững tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết các cơ quan chức năng của Việt Nam luôn sẵn sàng đối thoại, lắng nghe ý kiến, giải quyết các đề xuất kiến nghị.
Của các doanh nghiệp theo thẩm quyền. Mong muốn Samsung tiếp tục hỗ trợ Việt Nam nâng cao hơn nữa năng lực doanh nghiệp.
Trong nước để có thể tham gia có hiệu quả hơn nữa chuỗi cung ứng của tập đoàn, đẩy mạnh hợp tác để đưa các doanh nghiệp.
Công nghệ số của Việt Nam trở thành đối tác trong hệ sinh thái của Samsung, phối hợp chặt chẽ với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Để triển khai thực chất và hiệu quả các trung tâm đào tạo đặt tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia, tăng cường đầu tư.
Và mở rộng trung tâm R&D, hỗ trợ hoạt động khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo tại Việt Nam, tiếp tục mở rộng hoạt động.
Coi Việt Nam là cứ điểm sản xuất chiến lược, nghiên cứu, phát triển và sản xuất các sản phẩm chủ lực ra thị trường quốc tế.
Tổng Giám đốc Park Hakio đánh giá cao sự hỗ trợ tích cực hiệu quả của phía Việt Nam đã góp phần giúp Samsung vượt qua những khó khăn thách thức.
Thời gian qua, mong muốn và tin tưởng Việt Nam sẽ liên tục cải thiện môi trường kinh doanh. Ông cho biết Samsung dự kiến đầu tư thêm khoảng.
1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm vào thời gian tới tại Việt Nam, tiếp tục nâng số lượng doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi cung ứng và đẩy mạnh.
Hợp tác đào tạo nhân lực. Trong thời gian tới, tiếp tục phát huy những kết quả hợp tác tốt đẹp trên cơ sở tin cậy cao những năm qua.
Samsung cam kết sẽ luôn đồng hành với Việt Nam, nỗ lực hết sức nhằm góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.